Thưa quý vị, 21 năm tù là bản án vừa được tuyên cho cựu giám đốc bệnh viện Thủ Đức, ông Nguyễn Minh Quân.
Và sau 4 ngày xét hỏi nghị án vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án Quân và các đồng phạm.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Minh Quân là chủ mưu và cầm đầu vụ án. Hành vi của các bị cáo trong vụ án là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn cho nhà nước.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Quân 16 năm tù về tội tham ô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho bị cáo Quân là 16 năm tù về tội tham mô tài sản, 5 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng cộng 21 năm tù, cấm đảm nhiệm chức vụ liên quan đấu thầu.
Trong 3 năm sau khi chấp hành án. Bị cáo Nguyễn Văn Lợi 12 năm tù về tội tham mô tài sản, 3 năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt cho cả hai tội là 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm là 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại cũng bị lĩnh các bức án từ 3 năm tới 3 năm 6 tháng tù.
Về dân sự, buộc bị cáo Nguyễn Minh Quân bồi thường trên 102 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc nộp lại số tiền đã nhận của các bị cáo.
Vào thời điểm cuối năm, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện và bắt giữ những vụ vận chuyển.
Mua bán pháo nổ.
Vận chuyển trái phép 60 kg pháo hoa nổ cất giấu trong thùng tự chế trên xe.
Võ Trọng Dũng chú tại Nghệ An vừa bị bắt giữ tại xã Kim Sơn 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Võ Trọng Dũng khai nhận đã mua số pháo hoa nổ.
Tại chợ Lắc Sao của Lào với giá là 10 triệu đồng để đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Cùng với hành vi tàng trữ và mua bán trái phép pháo hoa nổ các loại.
Đối tượng Đỗ Thanh Bình chú huyện Long Điền.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị bắt quả tang cùng tang vật là 13 kg.
Qua truy xét nhanh đối tượng Bình, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ.
Tại nhà đối tượng Lê Thị Như Quỳnh tại huyện Long Biên là đối tượng bán pháo cho Đỗ Thành Bình.
Sáu hộp pháo dây và ba hộp pháo hoa nổ có trọng lượng khoảng 17 kg.
Tổng số tăng vật thu giữ là khoảng 30 kg pháo các loại.
Trong những ngày gần đây, thông tin về một loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Được bày bán ở khu vực cổng trường của học sinh nhiều tỉnh thành như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Hà Nội.
Đã khiến cho nhiều học sinh tò mò muốn ăn thử và có dấu hiệu ngộ độc nhẹ.
Sự việc này đã gây hoang mang trong dư luận và dấy lên những lo ngại từ việc.
Mua bán các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc ở nơi tập trung đông học sinh.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là gói kẹo được hai học sinh trường tiểu học Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Sử dụng trước khi vào giờ học cách đây 2 tuần.
Ngay sau khi ăn một thời gian ngắn.
Các học sinh này đã xuất hiện dấu hiệu bất thường về sức khỏe và được đưa vào phòng y tế.
Mà các em lên phòng y tế thì cô y tế cũng có hỏi các em cái thông tin là em dùng cái quà vặt gì, thì cũng tiện là các em có hai cái vỏ kẹo ở trong túi, thì nó cũng trùng hợp với lại cái thông tin mà nó đang nổ ở trên thị trường.
Công an thành phố Lạng Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Rà soát tất cả các cửa hàng bán đồ tạp hóa ở cổng trường học.
Thu giữ một số lượng lớn các loại kẹo do nước ngoài sản xuất.
không đủ điều kiện
Không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Trước những thông tin do phụ huynh học sinh cung cấp về loại kẹo lạ.
Gây những biểu hiện bất thường về sức khỏe.
Nghi ngờ có chất ma túy.
Công an thành phố đã tiến hành các biện pháp xác minh làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn cũng đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chỉ đạo công an thành phố.
Là khẩn trương truy xét làm rõ, giám định.
Xem là thực tế các loại kẹo này như nào.
Cái kết quả trả lời của cục.
Kỹ thuật hình sự Bộ Công an giám định.
Các cái chất kẹo loại kẹo này.
Thì khẳng định là trong các cái chất kẹo.
Các cái loại kẹo thu giữ này là không có ma túy.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng.
Hiện các loại kẹo không rõ nguồn gốc này.
Đã xuất hiện tại một số quận của thành phố Hà Nội.
Đã có nhiều học sinh mua và chia nhau ăn.
Sau đó cũng có dấu hiệu đau đầu, buồn nôn.
Nhiều thầy cô giáo cũng lo lắng.
Trước tình trạng thực phẩm nguy hại len lỏi vào trường học.
Gây ảnh hưởng tới tâm lý nhà trường.
Ở bên ngoài chúng tôi đã phối hợp.
Với lực lượng công an khu vực, thị trường.
Để đảm bảo rằng không có hàng rong.
Ở bên ngoài cổng trường sẽ được kiểm tra.
Đặc biệt là trong các giờ đầu giờ sáng.
Giờ ra chơi và cuối giờ chiều tan học.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng đã cho 100.
Phụ huynh học sinh của nhà trường.
Ký bản cam kết thực hiện việc.
Thực hiện tốt nề nếp của trường học.
Hiện nay, hầu hết các trường học.
Đã đồng loạt ra khuyến cáo.
Đối với phụ huynh học sinh.
Tuyệt đối không mua sử dụng.
Loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Đồng thời tăng cường quản lý.
Giám sát học sinh trong vấn đề.
Đảm bảo an toàn thực phẩm trường học.
Nhà trường đã rất là chú trọng.
Về vấn đề an toàn thực phẩm.
Và cái việc đó thì nhà trường.
Đã để ý ngay từ những ngày đầu tiên.
Vì dù gì tiểu học chúng tôi.
Cũng là trường bán trú.
Mà bữa ăn hàng ngày của các cháu.
Chúng tôi cũng rất là để ý.
Và chúng tôi luôn có một đội ngũ.
Thanh tra cũng như là giáo viên chủ nhiệm.
Và ban phụ huynh, phụ huynh các lớp.
Để đi kiểm tra hàng ngày.
Đó là đầu tiên là về ăn uống.
Thực phẩm của nhà trường chuẩn bị cho các cháu.
Cả bữa sáng.
Nắm bắt được tâm lý của lứa tuổi học sinh.
Các đối tượng kinh doanh đã đưa ra thị trường.
Nhiều loại thực phẩm không nhãn mác.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ như bánh kẹo.
Sữa và nước uống hoa quả.
Có màu sắc hình thù hấp dẫn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo việc sử dụng.
Thực phẩm không an toàn có thể gây ra.
Các triệu chứng cấp tính tức thời như.
Đau bụng, tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa.
Ngộ độc thực phẩm về lâu dài sẽ làm.
Ảnh hưởng tới quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Và dễ gây ra các bệnh về tim mạch.
Đái tháo đường, béo phì.
Trong khi đó tại Hà Nội, liên quan đến vụ học sinh.
Bị đau bụng sau khi ăn kẹo lạ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã có văn bản.
Gửi các phòng giáo dục và đào tạo các quận.
Huyện, thị xã, giám đốc trung tâm giáo dục.
Nghề nghiệp giáo dục thường xuyên, hiệu trưởng.
Các trường học thuộc sở về việc.
Tăng cường công tác bảo đảm an toàn trường học.
Cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh.
Chủ động phát hiện các cơ sở quanh.
Khu vực cổng trường kinh doanh thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc và báo cáo cho chính quyền địa phương.
Chuyển sang những thông tin khác.
Cuối năm nhu cầu tìm việc làm thường gia tăng.
Và lợi dụng vào điều này, nhiều đối tượng lừa đảo.
Đã mạo danh thương hiệu lớn uy tín.
Để tuyển dụng lao động làm cộng tác viên.
Hoặc là làm thời vụ, sau đó lừa tiền.
Của người ứng tuyển.
Thời gian gần đây, một số doanh nghiệp lớn.
Hoặc công ty du lịch uy tín ở Nha Trang.
Đã bị mạo danh để tuyển dụng lao động.
Dịp cuối năm, thủ đoạn mạo danh này.
Ngày càng tinh vi khi đối tượng lừa đảo.
Tạo lập các tài khoản mạng xã hội, trang web.
Dùng đến hơn 90% của công ty Uy Tín.
Sử dụng trái phép thông tin hình ảnh.
Logo nhằm đánh lừa, sau đó.
Đối tượng đăng thông tin tuyển dụng.
Và thu phí tuyển dụng của ứng viên.
Theo khuyến cáo thì người dân cần hết sức.
Cẩn trọng vì không có việc thu phí.
Ứng tuyển nên kiểm tra lại thông tin.
Về doanh nghiệp trên các kênh chính thống.
Và nếu có nhu cầu làm việc chính thức.
Thì nên đến phỏng vấn trực tiếp.
Tại doanh nghiệp tuyển dụng.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Minh Lợi.
Tuổi, trú tại huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền.
Và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp nhận đơn của Chánh án.
Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh.
Tố cáo Trần Minh Lợi đăng tải.
Nhiều bài viết sai sự thật, vu khống.
Bịa đặt, xuyên tạc, không có căn cứ.
Chưa được kiểm chứng, chưa có kết luận.
Của cơ quan chức năng nhằm xúc phạm.
Danh dự, nhân phẩm, uy tín, xâm phạm.
Quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Cũng như Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh.
Theo đó, năm 2021.
Lợi hành nghề tư vấn pháp luật.
Thay mặt nhận ủy quyền.
Đại diện theo pháp luật cho một số cá nhân.
Tổ chức khởi kiện các vụ việc dân sự.
Hành chính trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và một số địa phương khác để hưởng tiền thù lao.
Trong thời gian này, một số người.
Tại huyện Chư Quynh ký kết hợp đồng.
Ủy quyền cho Lợi làm người đại diện hợp pháp.
Để khiếu nại yêu cầu bồi thường.
Thiệt hại dân sự và tham gia giải quyết.
Các vụ án dân sự tại Tòa án Nhân dân.
Huyện Chư Quynh. Quá trình khởi kiện.
Giải quyết các vụ án dân sự trên.
Do không đồng ý về các quyết định.
Của thẩm phán, Chánh án Tòa án Nhân dân.
Huyện Chư Quynh nên Lợi đã sử dụng.
Trang Facebook cá nhân của mình.
Liên tiếp đăng tải nhiều bài viết để tố cáo.
ngày hai mươi năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan chức năng có kết luận.
Giám định những bài viết mà Lợi.
Đăng tải trên Facebook thể hiện.
Hành vi đưa, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Vu khống, bịa đặt, xuyên tạc.
Không có căn cứ, chưa được kiểm chứng.
Chưa có kết luận của cơ quan chức năng.
Hành vi này đã xúc phạm.
Danh dự nhân phẩm, uy tín, xâm phạm.
Quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Chánh án cũng như Tòa án nhân dân huyện.
Chư Quynh. Quá trình điều tra.
Cơ quan công an còn thu thập nhiều tài liệu.
Chứng cứ thể hiện Trần Minh Lợi.
Đã đăng tải trên trang Facebook của mình.
Nhiều bài viết mang tính đả kích.
Nói xấu, hạ thấp uy tín của.
Nhiều tổ chức cá nhân đứng đầu một số.
Cơ quan nhà nước. Việc làm trên.
Của Lợi khiến cho người dân không hiểu đúng.
Bản chất các vụ việc, định hướng dư luận.
Theo hướng chủ quan, tạo dựng uy tín.
Nhằm thu hút khách hàng đến nhờ lợi.
Tư vấn hoặc làm đại diện pháp luật.
Để thu lợi cho cá nhân. Làm việc.
Với cơ quan công an, bước đầu Trần Minh Lợi.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Khám xét nơi ở của Lợi, lực lượng chức năng.
Đã thu giữ nhiều phương tiện tài liệu.
Có liên quan. Được biết vào ngày
hai mươi hai tháng ba năm hai nghìn mười sáu
Lợi đã bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Bắt giữ để điều tra về tội đưa hối lộ.
Do liên quan đến một vụ án.
Xảy ra trên địa bàn huyện Đắc Minh.
Và bị kết án 4 năm 6 tháng tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Dư Minh Hoàng, quê tại tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc.
Hai đối tượng Gín Lỉ Vòng và Hoàng Văn Vũ.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Cũng bị lập hồ sơ xử lý vì hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Hoàng đang tàng trữ.
Hai kg ma túy tại xã Quảng Tiến.
Đối tượng khai nhận số ma túy từ Bình Dương.
Theo sự chỉ đạo của một đối tượng tên Nô.
Chưa rõ lai lịch. Điều tra mở rộng.
Lực lượng công an đã bắt giữ Gín Lỉ Vòng.
Vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép.
Chất ma túy, Hoàng Văn Vũ về hành vi.
Tàng trữ vũ khí, thu giữ.
Một khẩu súng, 6 viên đạn.
Và nhiều tăng vật khác. Hiện công an.
Đang điều tra mở rộng và xử lý nghiêm.
Các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào sáng nay.
Lực lượng chức năng công an Nghệ An.
Đã tìm được cháu Đoàn Phúc An.
Sinh năm 2021, trú tại.
Khối 12 phường Quỳnh Xuân, thị xã Hoàng Mai.
Mất tích hôm 29 tháng 11.
Lực lượng công an tìm thấy cháu An.
Tại khu vực đồi núi nhiều cây cối.
Và bụi rậm cách nhà khoảng 300 mét.
Trong tình trạng bị xước nhẹ vùng mặt.
Và sức khỏe cơ bản ổn định.
trước đó vào ngày hai mươi chín tháng mười một
Năm 2023, do bố mẹ.
Đi làm nên cháu Đoàn Phúc An.
Ở nhà với bà nội và anh trai.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bà Nội.
Không thấy cháu An nên đi tìm và hô hoán.
Nhờ người dân tìm kiếm. Sau khi.
Tiếp nhận thông tin, công an thị xã Hoàng Mai.
Đã trực tiếp xuống địa bàn phối hợp.
Cùng với các lực lượng chức năng và người dân.
Để tìm kiếm cháu bé.
Vào chiều ngày 30 tháng 11.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh đã cử.
Tổ công tác sử dụng chó nghiệp vụ.
Để phối hợp tìm kiếm. Đến khoảng.
Giờ 15 phút ngày 2 tháng 12.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Cháu bé đưa đến trạm xá.
Phường Quỳnh Xuân để kiểm tra sức khỏe.
Và sơ bộ ban đầu. Lực lượng công an.
Nghệ An đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Nguyên nhân của vụ việc.